Một đường dây sản xuất tiêu thụ tiền giả vừa bị công an tỉnh Quảng Ninh triệt phá, bắt giữ 9 đối tượng có liên quan.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Văn Đại và Hồng Tuấn Thành cùng chú ở tỉnh Nam Định.
Ban chuyên án đã khởi tố vụ án hình sự thu giữ 40.500.000 đồng là tiền giả, loại mệnh giá 500.000 đồng.
Ngoài ra, đường dây tội phạm này còn làm các loại giấy tờ giả như căn cước công dân, sổ đỏ, bằng tốt nghiệp đại học cao đẳng.
Ban chuyên án đã thu giữ toàn bộ trang thiết bị máy móc trong dây chuyền sản xuất tiền giả của các đối tượng này.